Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ lật cano du lịch trên biển Cửa Đại.
thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Sáng nay, lực lượng chức năng đã triển khai hai máy bay trực thăng cùng 37 tàu.
Để triển khai tìm kiếm các nạn nhân còn đang mất tích.
Hiện có tất cả 300 người tham gia công tác tìm kiếm.
Ngoài ra, 10 tàu giã cào của người dân địa phương cũng hỗ trợ lực lượng chức năng.
Đến thời điểm hiện tại đã ghi nhận 15 nạn nhân tử vong, hai nạn nhân mất tích đều là trẻ em.
Phương tiện bị nạn vỡ mũi đang trôi giặt tự do trên biển.
Song song với công tác tìm kiếm, lực lượng công an tỉnh Quảng Nam cũng đang khẩn trương.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc, xử lý nghiêm những tổ chức cá nhân liên quan.
Trong đó sẽ kiểm tra làm rõ vi phạm về điều khiển phương tiện kinh doanh trên đường thủy nội địa.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải và Ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cùng lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã đến nhà tang lễ thành phố Hội An thắp hương tưởng niệm các nạn nhân.